Khai báo y tế gian dối làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn lái xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Qua test nhanh, Phương bị nghi ngờ nhiễm covid mười chín nên bị giữ lại.
Còn Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền, tp Hcm để giao cá.
Sơn đã khai báo y tế không trung thực để được cách ly y tế tại nhà.
Đến sáng ngày 22 tháng 7, Sơn xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Quá trình điều tra xác định, việc khai báo gian dối của Sơn làm lây lan cho 9 người.
Trong đó có mẹ ruột Sơn, sau đó đã tử vong vì viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Đến ngày 24 tháng 7, Sơn bị bắt tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử buộc bị cáo Sơn còn phải trách nhiệm bồi thường.
Cho Sở Y tế An Giang số tiền trên 19 triệu đồng.
Sáng nay, Thanh tra Chính phủ.
Đã công bố kế hoạch thanh tra về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19 tại Hà Nội.
Đối tượng thanh tra là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Một số sở ngành và các cơ quan đơn vị, tổ chức cá nhân có liên quan.
Nhằm xác định rõ trách nhiệm của từng cấp, từng cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân.
Có khuyết điểm, vi phạm trong việc lập, thẩm định, phê duyệt, thực hiện việc mua sắm.
Quá trình thanh tra sẽ đảm bảo chính xác, khách quan, trung thực, công khai, dân chủ.
Kế thừa kết quả của cơ quan chức năng về các nội dung liên quan.
Có đủ cơ sở căn cứ pháp luật, không làm cản trở đến hoạt động bình thường.
Của cơ quan tổ chức cá nhân là đối tượng thanh tra thực hiện nghiêm túc.
Chế độ bảo mật và chế độ thông tin báo cáo.
Thưa quý vị, trong cuộc hội thảo trực tuyến toàn quốc về tổ chức hoạt động.
Dạy học trực tiếp đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục giữa Bộ.
Và Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Cả hai bộ cùng thống nhất nên mở cửa trường học.
Đến ngày 15 tháng 1, có 43 trong số 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh mầm non đi học trở lại.
bốn mươi sáu tỉnh thành phố cho học sinh tiểu học đến trường chiếm tỷ lệ năm mươi bảy ba mươi tám
Và 53 tỉnh thành phố cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Nhất là học sinh khối lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp chiếm tỷ lệ 69% học sinh cả nước.
Dự kiến đến ngày bảy tháng 2 có thêm 8 tỉnh thành phố cho học sinh.
Đi học trực tiếp.
Theo Bộ Y tế, hiện nay đã có 80,3% dân số tiêm ít nhất một mũi vaccine, 70,35.
bảy mươi ba mươi năm dân số đã tiêm đủ liều
Bộ Y tế đã chỉnh chính phủ xem xét tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào năm hai nghìn hai mươi.
Với độ phủ vaccine và miễn dịch cộng đồng như hiện nay, ngành giáo dục hoàn toàn có thể đưa trẻ.
Từ 12 đến 17 tuổi trở lại trường học trực tiếp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho rằng đây chính là lúc ngành giáo dục cần điều chỉnh.
Mở cửa trường học một cách an toàn như tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết.
Thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, việc học sinh tiểu học trở lại trường.
Sẽ được triển khai tùy theo cấp độ dịch và đồng thời là linh hoạt tổ chức các hình thức dạy học.
Và sau Tết Nguyên đán thì học sinh có thể học hai buổi bán trú hoặc là tiếp tục học trực tuyến.
Về việc thực hiện bán trú theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Nếu trường thuộc cấp độ 1 vùng xanh.
Thì ngay tuần đầu tiên khi học sinh trở lại trường.
Đã có thể bắt đầu tổ chức hoạt động dạy học hai buổi một ngày.
Hoặc bán trú cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Còn ở cấp độ 2 vùng vàng thì chỉ được tổ chức bán trú cho khối lớp 1 và 2.
Theo nhu cầu đăng ký của phụ huynh.
Còn khối lớp 3, 4, 5 chỉ tổ chức cho học sinh đi học một buổi một ngày.
Riêng các trường ở cấp độ 3 vùng cam.
Chỉ được tổ chức cho học sinh lớp 1, 2 đi học một buổi một ngày.
Học sinh lớp 3, 4, 5 tiếp tục học trực tuyến.
Nên sẽ không tổ chức bán trú.
Các trường có quyền tự quyết định tổ chức bán trú.
Nhưng phải đối chiếu điều kiện của đơn vị mình.
Với bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đã ban hành trước đó.
Chỉ những cơ sở nào bảo đảm đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần.
Thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
Hoạt động bán trú nội trú được tổ chức.
Phải đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Được xây dựng kế hoạch và được Ủy ban nhân dân quận quyện.
Hoặc thành phố Thủ Đức phê duyệt trước khi tiến hành tổ chức.
Kính thưa quý vị, và ngay sau đây sẽ là những tin tức nóng.
Về tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi tiến hành xét nghiệm PCR một số mẫu.
Tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử của bệnh viện.
Và ngày 19 tháng 1, Ban Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an.
Đã công bố 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Bệnh viện 30 Tháng 4 tiếp nhận một số mẫu test nhanh dương tính COVID-19.
Do một phòng khám tư nhân chuyển đến để xét nghiệm pcr.
Cán bộ phòng xét nghiệm sinh học phân tử Bệnh viện 30 Tháng 4.
Đã phát hiện mẫu bệnh phẩm có gen S bất thường.
Ngày hôm đó thì em nhận cái hai mẫu này ngoài phòng khám.
Nó là hai cái mẫu cộng đồng.
Thứ nhất là sau khi chạy kiểm tra thì em thấy nó không có lên.
Đúng đúng một cái khuyến cáo của mình đã được tập huấn trước đó rồi.
Sau đó thì em cũng có kiểm tra lại và.
Sau khi khẳng định là mình đã làm tất cả cái quy trình của mình đều chuẩn.
Em báo cáo lãnh đạo xin chỉ đạo trực tiếp để xin làm cái giải trình tự gen cao cấp hơn.
Để mình biết được là có thực sự là nó bắt được cái chủng mới hay không.
Tại vì chủng mới thì cái nguy cơ.
Nếu mà thật sự là em cứ nghĩ là hai ca này mà thực sự nó là cái chủng mới thật.
Thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khá là lớn.
Em gửi cả mẫu và cả cái mẫu tách chiết rồi sang bệnh viện Bệnh Nhiệt đới.
Và bên đó thì hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Đến ngày hôm qua có kết quả khẳng định là chắc chắn là cả ba.
Ca đó là biến chủng mới Omicron.
Được biết, ba bệnh nhân trên ngụ ở Bình Chánh, quận 11 và quận Gò Vấp.
Tất cả đều có tiếp xúc một phụ nữ nhập cảnh từ Mỹ về Việt Nam.
Người phụ nữ này cũng vừa có kết quả dương tính với Covid 19.
Đang chờ kết quả giải trình tự gen.
Ngay chiều ngày 18 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 đã làm việc với các chuyên gia.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đồng thời báo cáo kết quả giải trình tự gen này đến Sở Y tế.
Để phát hiện ra ba cái ca này.
Trước tiên thì các đồng chí trong phòng sinh học phân tử.
Cũng đã nghiên cứu rất kỹ những tài liệu của nước ngoài.
Trong quá trình để làm việc thì làm sao để khi mà Omicron tới.
Mà ta đã có kiến thức để ta phát hiện được ra nó.
Chính vì thế mà 3 ca này khi các em chạy.
Để phát hiện ra thì khi tới dương tính nhưng lại có một cái gen S.
Nó bất thường với cái trách nhiệm của người làm y tế.
Để phòng ngừa.
Dập dịch thì cái biến chủng Omicron này.
Thì nó lây lan rất nhanh.
Mà đặc biệt bây giờ là ba cái mẫu này.
Người ta lại gửi ở trong cộng đồng vào trong bệnh viện.
Cho chính vì thế là chúng tôi quyết tâm là kiểm tra xác định lại một lần nữa.
Thứ nhất là làm lại các quy trình để chạy xem nó có đúng như thế không.
Thì thấy là nó chạy vẫn đúng ra những quy trình chúng tôi đã chạy.
Mà nó vẫn có cái gen nó bất thường.
Việc xét nghiệm phát hiện ra 3 ca Omicron cộng đồng.
Giữa hàng trăm mẫu xét nghiệm psa tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử mỗi ngày.
Cho thấy sự cảnh giác cao độ của các bác sĩ Bệnh viện 30 Tháng 4 nói riêng.
Và ngành y tế nói chung đối với biến chủng Omicron.
Hiện tại, các trường hợp nhiễm Omicron đang được cách ly điều trị theo quy định.
Thông tin từ Bộ Y tế vào chiều ngày 19 tháng 1.
Cả nước đã tiêm trên 171,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cả nước ghi nhận 19.959 ca nhiễm mới.
Trong đó có 23 ca nhập cảnh.
Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước với 2.909 ca mắc mới.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 73 ca mắc COVID-19 nhiễm biến thể Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay cũng đã thông tin chi tiết về 3 trường hợp nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng.
Sau khi điều tra dịch tễ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm sẽ chuyển các bệnh nhân trên.
Tới bệnh viện giã chiến số 12 để điều trị.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho hay.
Thủ đô dự kiến sẽ cho học sinh từ lớp.
Đến lớp 12 đi học trở lại ngay sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đây là thông tin được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết tại hội nghị trực tuyến về tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục.
Hội nghị do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vào sáng nay.
Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, ngành giáo dục thủ đô đã lấy ý kiến phụ huynh.
Và trên 70% phụ huynh trên địa bàn đã đồng thuận mong muốn cho con đi học trực tiếp.